Thời gian gần đây, nhiều hộ dân tại thôn 3A và 3B Nà Cà, xã Sĩ Bình, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Luôn sống trong tình trạng bất an lo lắng bởi nguồn nước dùng sinh hoạt của hai thôn xuất hiện tình trạng váng đục, ngả ố vàng, có mùi khó chịu.
Theo người dân cho biết, từ khi mỏ quặng chì kẽm của công ty trách nhiệm hữu hạn khai khoáng Bắc Kạn đi vào hoạt động thì mới xuất hiện tình trạng trên.
Đây là cái mỏ nước chính được cung cấp nước cho hơn 50 hộ dân của thôn 3 A Nà Cà của xã Sĩ Bình.
Theo người dân ở đây cho biết thì đây là mỏ nước tự nhiên và đã cung cấp nước sinh hoạt cho các hộ dân ở đây rất là lâu rồi.
Nhưng mà tuy nhiên thì từ khi cái mỏ quặng chì kẽm này đi vào hoạt động thì ô nhiễm nước bắt đầu xuất hiện.
Và người dân cũng đang rất là lo lắng cho tình trạng nước bị ô nhiễm ở đây.
Lo lắng của người dân thôn Nà Cà là có cơ sở.
Bởi chỉ cách mỏ nước này vài chục mét, hoạt động khai thác khoáng sản vẫn diễn ra.
Điều đáng nói là trong quá trình sản xuất, những dòng nước thải sau khi qua hệ thống xử lý.
Được doanh nghiệp xả thẳng ra môi trường, khu vực gần mỏ nước tự nhiên mà người dân dùng để sinh hoạt, ăn uống.
Nhìn bằng mắt thường có thể nhận thấy nước thải ra có màu đen, dạng bùn lỏng, mùi khó chịu của kim loại tan trong nước.
lại thử tính cả miệng khu vực như m nào thưa các dân thương x
Không dám dùng để mà uống cái nguồn nước này ấy.
màu của người dân tình trạng này kéo dài đã lâu khiến các hộ dân không khỏi lo lắng trước

Để người dân thôn Nà Cà yên tâm sinh hoạt và sản xuất thì rất cần các cơ quan có thẩm quyền.
Thường xuyên thanh tra kiểm tra, trong đó việc quan trắc nguồn nước theo định kỳ là yếu tố.
Quan trọng, đặc biệt là cần nâng cao trách nhiệm của doanh nghiệp đối với vấn đề bảo đảm môi trường.
Tránh ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.